Chiều hôm qua, ngày 28 tháng 2, thi thể nạn nhân cuối cùng của vụ lật cano được đưa lên.
Vậy là hai em bé 3 tuổi cuối cùng trong số 4 người mất tích, một người được tìm thấy bên trong chiếc cano, một giạt vào bãi biển.
Tổng cộng 17 người tử vong, một thảm nạn chưa từng thấy ở thành phố du lịch này.
Trao đổi với phóng viên Tiền Phong, Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Dạng sáng cùng ngày, đơn vị đã trục vớt, đưa chiếc cano QNA 1152 bị lật trên biển Cửa Đại vào bờ và tiến hành khám nghiệm.
Lực lượng chức năng ghi nhận mũi tàu bị vỡ toác, hư hỏng. Bên trong tàu là thi thể một bé gái bị mắc kẹt.
Theo Đại tá Lai, hiện chưa xác định lý do tại sao tàu bị vỡ, chưa xác định được có va đập hay lý do khác.
Chúng tôi sẽ trưng cầu giám định cùng với các bước nghiệp vụ để xác định nguyên nhân chính xác.
Hiện nay, cơ quan điều tra chưa ra quyết định tạm giữ và chưa có quyết định tố tụng gì đối với người điều khiển phương tiện.
Vì tất cả các tài liệu hiện nay để chứng minh nguyên nhân xảy ra tai nạn chưa rõ ràng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam nói.
Qua xét nghiệm nhanh đối với thuyền trưởng và các thuyền viên trên cano đều âm tính với ma túy.
Theo điều tra ban đầu của công an, cano du lịch số liệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen, sinh năm 1970, chú phường Cửa Đại, thành phố Hội An điều khiển chở.
Người, trong đó có 36 hành khách, 3 thuyền viên, xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 h ngày 26 tháng 2 để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại khoảng 1 hải lý thì cano bị sóng lớn đánh chìm.
Hành khách trên cano được trang bị áo phao và mặc áo phao trước khi xuất phát, bố trí ghế ngồi đầy đủ.
Từ năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải chuyển đổi cano SL sang SB.
Phương tiện chở khách ra Cù Lao Chàm đa phần được hoán cải từ cano chuẩn SL, loại có mái che.
Chở 12 đến 22 khách hoạt động trong vùng biển 12 hải lý trở vào.
Sau hoán cải chuẩn SB, cano có mái che, chở được hơn 30 khách, hoạt động vùng biển trên 12 hải lý.
Tuy nhiên, thân cano quá nhỏ nên việc bố trí ghế theo quy định chiếm hết diện tích cho lối thoát hiểm, cứu hộ.
Anh Đào Đặng Ngọc Hưng, 43 tuổi, người gốc Hội An, có nhiều năm tổ chức tour sông nước, biển đảo và làm thuyền trưởng cano cho rằng.
Việc những cano trên 30 chỗ hoán đổi để đáp ứng chuẩn SB tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Khi xảy ra lật, chìm trên biển.
Khi tàu có mùi sẽ nặng hơn, lực cản gió nhiều hơn.
Tàu làm mui, quây kín thân có tác dụng che mưa che gió, chắn ướt nhưng do tàu nhỏ nên cửa sổ nhỏ.
Khi xảy ra sự cố tàu chìm nước và rất nhanh, cửa hẹp nên người mặc áo phao bên trong không kịp thoát ra.
Trên người mang áo phao không lặn được nên không chui ra cửa sổ được.
Chỉ 4 đến 5 phút là ngạt chết, anh Trung lý giải.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An cho biết.
Trên địa bàn có hơn 40 doanh nghiệp vận tải đăng ký khai thác 130 cano du lịch loại mui kín theo yêu cầu của ngành giao thông vận tải.
Vùng biển Cửa Đại từng xảy ra nhiều vụ lật cano, chìm tàu, tuy nhiên hầu hết nạn nhân được cứu sống vì tàu trống.
Khi bị lật văng xuống, người có áo mặc phao nổi trên mặt nước.
Trong khi vụ lật cano chiều ngày 26 tháng 2 thì có quá nhiều người chết do bị ngạt, không thể thoát ra.
Trong buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ Giao thông Vận tải sáng ngày 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hội An Nguyễn Văn Sơn đã nêu vấn đề cano được ghép hoán cải không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét lại quy định hiện nay về chuẩn SB.
Trong đó nghiên cứu giải pháp và thiết kế cano như thế nào để khi gặp sự cố thì thoát hiểm tốt hơn.
Xung quanh sự việc, Thứ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang cho biết.
Ông vừa từ hiện trường tai nạn lật tàu ở cửa đại Hội An ra Hà Nội.
Theo ông Sang, sau vụ tai nạn, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các phương tiện tổng rà soát toàn bộ hoạt động của tàu chở khách du lịch.
Đặc biệt các chuyến tàu từ bờ ra đảo.
Về ý kiến cho rằng tiêu chuẩn tàu chở khách hoạt động tuyến từ bờ ra đảo như hiện nay dẫn tới khó khăn trong công tác cứu nạn.
Tàu chỉ một cửa lên xuống, thân tàu được làm kín băng kính.
Khi lật tàu, khách trong khoang khó thoát ra ngoài.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Sang cho hay phải chờ kết luận của cơ quan công an để xem nguyên nhân lật tàu rồi mới kết luận.
Vụ lật cano ở biển Cửa Đại, cano bịt kín khiến nhiều người tử nạn.
Cả nhân chứng, thuyền trưởng và đại diện chính quyền Hội An cho rằng nhiều người chết trong vụ lật cano ở Cửa Đại là do thiếu chỗ thoát hiểm.
Là khách trên chiếc cano Phương Đông 05 bị lật út chiều ngày 26 tháng 2.
Ông Nguyễn Tấn Hiệp, 50 tuổi ở tp hcm, kể lại, trong thời gian ngắn, nước ngập nhanh nên mọi người mắc kẹt.
Phía trong. Từng đi biển, ông Hiệp bơi lặn giỏi nhưng cứ lặn xuống thì lại bị nổi lên do mặc áo phao.
Phải cố gắng lắm ông Hiệp mới tìm đến cửa sổ cano và chui ra ngoài.
Sau đó ông lặn xuống tìm vợ nhưng không thấy, kéo được bốn người ra và đều đã tắt thở.
Nhiều người chết do cano đóng kín, nước ngập vào không thoát được ra ngoài, ông Hiệp nhận định.
Nhiều năm tổ chức tour sông nước, biển đảo và làm thuyền trưởng cano, anh Đào Đặng Công Trung, 43 tuổi.
Người gốc Hội An cho rằng số người tử nạn lớn là 15 người chết, 2 người mất tích.
Do cano nhỏ, dài chừng 10 mét, rộng hơn 3 mét, mui kín phía trên, chỉ có hai lối ra vào, trong khi chở tới 36 khách.
Hành khách mặc áo phao khi nước tràn vào sẽ nổi lên, vô tình ngăn cản đường thoát nạn.
Nếu trong 4-5 phút nạn nhân chưa được đưa ra ngoài thì cũng hết cơ hội sống.
Phương tiện chở khách ra Cù Lao Chàm đa phần được hoán cải từ cano chuẩn SI, lại có mái che.
Loại này chở được 12 đến 22 hành khách.
Hoạt động ở vùng biển 12 hải lý trở vào bờ.
Sau hoán cải thành chuẩn SB, cano sẽ có mái che, chở được hơn 30 khách.
Hoạt động ở vùng biển trên 12 hải lý.
Tuy nhiên, anh Trung cho rằng thân cano quá nhỏ nên việc bố trí số ghế theo quy định.
Đã chiếm hết diện tích dành cho lối thoát hiểm và thiết bị cứu hộ.
Anh Trung phân tích, khi cấm cano chuẩn SI vào Cù Lao Chàm, người ta đã nâng lên SB.
Việc cho hoán cải, cụ thể là làm thêm phần mui, đã làm cano nặng hơn.
Không phù hợp với thiết kế cũng như trọng lượng.
An toàn, đây cũng là lỗ hổng trong việc cho đăng ký, đăng kiểm.
Từng tham gia cứu hộ cano Blue Whale chìm năm 2008 khu vực Hòn Mồ, vùng biển Cù Lao Chàm.
Anh Trung nói, nhờ cano mui trần mà các nạn nhân đã mặc áo phao nổi lềnh phềnh trên mặt nước.
Tàu thuyền đến ứng cứu chỉ việc bơi xuống hoặc quăng phao cứu sinh để kéo lên, không ai tử nạn.
3 năm trước, anh Trung bán rẻ cano chuẩn SI vì không đủ tiêu chuẩn trên 30 chỗ ngồi.
Đầu tư 2,3 tỷ đồng đóng cano chuẩn SB.
Việc cho hoán cải cano như ở Hội An trước mắt có lợi cho doanh nghiệp.
Nhưng lại tiềm ẩn tai nạn, đau xót khi đó là tính mạng du khách.
Ông Nguyễn Sự, nguyên Bí thư Thành ủy Hội An phân tích.
Đi trên cano tiêu chuẩn SB thì gió sóng được che chắn, hành khách không bị ướt.
Nhưng nếu để xảy ra sự cố thoát sẽ không dễ ra ngoài.
Công tác cứu hộ, cứu nạn sẽ gặp khó khăn.
Thêm nữa, cano chuẩn SB cửa sổ nhỏ, theo quy định khi chạy phải đóng lại.
Ông cho rằng cano bị bít kín, nước ngập không có chỗ thoát.
Xăng dầu tràn ra, nạn nhân mắc kẹt ít cơ hội sống.
Nếu đi cano chuẩn si không may bị chìm, hành khách sẽ dễ dàng thoát ra ngoài.
Khi mặc áo phao, khách sẽ nổi lên trên mặt nước.
Được tàu thuyền xung quanh phát hiện và cứu sống.
Ông dẫn chứng từng xảy ra nhiều vụ chìm cano si.
Chìm tàu trên biển Cù Lao Chàm nhưng ít người tử nạn. Năm.
Năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải chuyển đổi cano SI sang SP.
Ông Sự cho biết, thời điểm đó.
Chính quyền Hội An và chủ phương tiện, người đi biển đã góp ý nhưng không được lắng nghe.
Cuối cùng phải chấp hành để có thể đáp ứng tiêu chuẩn ra biển mưu sinh.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hội An cho rằng.
Cần nghiên cứu thêm về mặt chuyên môn và chờ kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.
Nhưng quan sát hiện trường 2 ngày nay, nhất là cano bị sóng đánh giạt vào cồn cát gần bờ.
Ông cho rằng cano quá kín đúng là thực tế.
Trong buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ Giao thông Vận tải sáng ngày 27 tháng 2.
Ông Sơn đã nêu vấn đề cano được phép hoán cải không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét lại quy định hiện nay về chuẩn SB.
Trong đó, nghiên cứu giải pháp và thiết kế cano như thế nào để khi gặp sự cố thì thoát hiểm tốt hơn.
Khu dự trữ sinh quyển Cù Lao Chàm được nhiều du khách yêu thích.
Thời gian qua, chính quyền Hội An đã chủ động khống chế số người ra đảo, không quá 3.000 người mỗi ngày.
Tai nạn lần này có thể ảnh hưởng đến điểm đến.
Ông Sơn nói.
Thành phố sẽ gấp rút điều tra nguyên nhân, chỉ ra hạn chế để tìm giải pháp phù hợp.
Trước đó, hơn 14 giờ ngày 26 tháng 2, cano Phương Đông 05 chở 39 người.
Gồm 36 hành khách du lịch đến từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Một lái cano, hai phục vụ từ đảo Cù Lao Chàm vào cảng Cửa Đại.
Cách bờ khoảng 3 km, cano lật hàm 15 người chết, hai người mất tích, còn lại được cứu sống.
Trong số nạn nhân chết và mất tích, có 8 người là họ hàng thông gia sống ở Đông Anh, Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã hỗ trợ các gia đình 10 triệu đồng một người tử vong.
Bốn triệu đồng một người bị thương, trả chi phí ăn ở của thân nhân đến Hội An tìm kiếm nạn nhân.
Bố trí xe đưa nạn nhân về quê mai táng.